các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mời quý vị và các bạn cùng đến thăm huyện Bá Thước, một huyện vùng cao còn nhiều khó khăn của tỉnh Thanh Hóa, nơi mà Đảng bộ và chính quyền địa phương đã có nhiều cách làm sáng tạo trong lồng ghép các nguồn lực từ các chương trình khác nhau để xây dựng nông thôn mới bền vững.
Bà Bùi Thị Tiến ở xã Củ Lũng, huyện Bá Thước, Thanh Hóa mắc căn bệnh mãn tính về hô hấp.
Trước đây mỗi khi khó thở, gia đình phải chở bà đi 30 km ra bệnh viện huyện. Kể từ khi có trạm xá mới, việc chữa bệnh cho bà Tiến dễ dàng hơn rất nhiều.
Từ ngày trạm xá xây lại có đường đi lại, tôi đi khám chữa bệnh không còn vất vả nữa. Hồi trước đi đường rừng, đi rất xa, nhưng bây giờ có đường, có trạm xá đẹp, rất tiện nghi.
Cổ Lũng là một trong số những xã vùng sâu vùng xa của huyện Bá Thước.
Với đại đa số dân cư là người Thái, giao thông không thuận tiện, trạm y tế sơ sài, đời sống của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Tháng 6 năm 2016, trạm y tế xã Củ Lũng đã được xây dựng bằng nguồn vốn của Tập đoàn Viễn thông Quân đội Việt Theo, cấp cho huyện Bá Thước theo chương trình 30A của chính phủ.
Với tổng trị giá 3,6 tỷ đồng, trạm xá có 12 phòng khám, 20 giường bệnh với đầy đủ trang thiết bị y tế phục vụ khám chữa bệnh cho hơn 4.000 người dân xã Cổ Lũng.
Thì cái trạm y tế thì nó cũ, nó xuống cấp, là nó sập đi.
Xong khi đó thì họp ủy ban thì cũng có bàn là dân đóng góp để xây cái nhà tạm cho dân.
Dân cũng nghèo cũng làm được cái nhà tạm không đủ đáp ứng cái công tác khám chữa bệnh cho dân.
Từ khi có cái chương trình 30A của bên Viettel nó về họ tài trợ cho cái nhà thì từ đó là đáp ứng cái nhu cầu chăm sóc sức khỏe cho nhân dân cũng đảm bảo hơn.
Trạm xá này thì có thêm được 10 giường nữa, mà một ngày thì trạm y tế trung bình là đón tiếp 30 bệnh nhân.
Từ khi có trạm thì đón tiếp nó cũng đỡ vất vả hơn.
Xã Cổ Lũng chỉ là một trong những xã khó khăn của huyện miền núi Bá Thước.
Theo nghị quyết 30A ngày 27 tháng 12 năm 2008 của Chính phủ, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa được liệt vào trong số 61 huyện nghèo khó khăn nhất trên cả nước.
Đây là địa bàn miền núi vùng sâu vùng xa.
Giao thông vận tải không thuận lợi nên rất khó khăn trong việc phát triển kinh tế.
Bên cạnh đó, địa bàn này là nơi cư trú của đồng bào một số dân tộc thiểu số như Mường, Thái nên kiến thức thâm canh, kiến thức khoa học còn rất nhiều hạn chế, gây khó khăn lớn trong việc đưa vào áp dụng những mô hình trồng trọt chăn nuôi tiên tiến. Thực hiện nghị

Người dân. Trạm y tế xã Cổ Lũng là một trong những công trình dân sinh thiết yếu đó.
Ngoài ra, chương trình đã hỗ trợ tiền xây hàng trăm nhà mới, thay thế nhà tạm, đầu tư mới hai trạm xá, hệ thống đường giao thông liên xã được đầu tư ở hầu khắp các xã trong huyện.
Sau khi đã hỗ trợ xây dựng những công trình y tế, giáo dục, giao thông thiết yếu để cải thiện điều kiện sống tối thiểu cho người dân, chương trình 30A tiếp tục hỗ trợ con giống, cây giống, kỹ thuật nuôi, trồng để tạo sinh kế lâu dài nhằm đi lên thoát nghèo bền vững.
Chị Hà Thị Long sống ở xã Ái Thượng, một xã khó khăn khác của huyện Bá Thước, không nghề nghiệp ổn định, cách kiếm sống duy nhất của vợ chồng chị là đi chặt luồng thuê.
Với mức thu nhập 80.000 đồng mỗi ngày, từ ngày nhận được bò giống của chương trình 30A trao tặng, chị có thêm niềm tin sẽ vươn lên thoát nghèo.
Kể từ khi được nhận bò thì gia đình tôi rất là vui và phấn khởi, và chúng tôi rất mong rằng con bò sẽ cho nhiều bê và thay đổi cuộc đời sau này của gia đình và cho con ăn học đến nơi đến chốn.
Thì hoàn cảnh gia đình thì trước cũng rất khó khăn, cũng vất vả là gia đình chủ yếu là làm nông, trồng sắn với là một số cái việc vặt vặt phụ giúp để củng cố cái gia đình tạm bợ thôi.
Nhà cửa thì đang còn rách nát, chưa có điều kiện để làm nhà đẹp.
Con bò này thì nó để cho nó đẻ con thật nhiều thành đàn.
Lúc túng thiếu có cái để.
Gia đình chị Long, anh Tuân chỉ là hai trong rất nhiều hộ gia đình ở Bá Thước nhận được sự hỗ trợ thiết thực từ chương trình 30A.
Với chủ trương trao sinh kế chứ không trao tiền, huyện Bá Thước đã phối hợp với Viettel tặng 400 con bò giống làm sinh kế cho những hộ đặc biệt khó khăn.
Cùng với đó, hàng chục lớp tập huấn về trồng trọt chăn nuôi được tổ chức để bà con các xã nghèo trong toàn huyện nắm được kỹ thuật canh tác hiệu quả với những con giống, cây giống đã được phát.
Ngoài ra, người dân Bá Thước cũng được hỗ trợ phát triển những mô hình sinh kế khác phù hợp với đặc điểm tự nhiên, tập quán canh tác của từng xã trong huyện.
Có thể kể đến những mô hình gặt hái được thành công bước đầu giúp các hộ dân thoát nghèo như mô hình nuôi vịt Cổ Lũng, mô hình cá lúa ở xã Ban Công, trồng mướp đắng su su bí đỏ ở xã Lũng Cao, trồng lạc trên đất dốc ở xã Lương Ngoại, hỗ trợ dê sinh sản ở xã Điền Quang.
Thông qua các mô hình này, bà con các thôn bản trong huyện đã dần thay đổi tư duy, nhận thức, từ đó biết cách áp dụng kiến thức được tập huấn vào sản xuất một cách hiệu quả.
Chương trình cũng cung cấp miễn phí hạt giống lúa, giống ngô và các tư liệu sản xuất khác.
Tổng số tiền Viettel hỗ trợ cho người dân Bá Thước lên tới 45 tỷ đồng và sẽ còn tăng lên trong thời gian tới.
Bên cạnh đó, đơn vị đồng hành cùng Bá Thước trong thực hiện chương trình 30A là Viettel còn hỗ trợ kinh phí thành lập quỹ khuyến học, kinh phí đào tạo nghề cho thanh niên.
Nâng cao kiến thức cán bộ quản lý ở từng cấp và hỗ trợ nâng cao đời sống giáo viên, học sinh tại các trường dân tộc nội trú, trường bán trú dân nuôi để các em nhỏ ở Bá Thước có cơ hội học tập, vươn lên, làm chủ kiến thức, làm chủ cuộc sống.
Khi lựa chọn để phát triển kinh tế đã lựa chọn những cái hộ mà gia đình nghèo, neo đơn, có điều kiện khó khăn để hỗ trợ bò giống và công tác tuyển chọn được thực hiện công khai, dân chủ, khách quan, đúng đối tượng.
Được xét từ thôn bản lên và sau.

đã lựa chọn những cái hộ mà gia đình nghèo neo đơn có điều kiện khó khăn để hỗ trợ bỏ giống dân chủ khách quan đúng đối tượng

Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy với sự nỗ lực của Đảng bộ, chính quyền và người dân huyện Bá Thước cùng với sự sâu sát của đơn vị hỗ trợ, hình ảnh những bản làng nghèo của huyện Bá Thước đã dần đi vào quá khứ.
Đến nay, hệ thống hạ tầng dân sinh thiết yếu như trường học, trạm xá, đường giao thông đã được đầu tư đồng bộ, giúp cho người dân yên tâm lao động sản xuất.
Và trên hết, với tư duy cho cần câu chứ không cho con cá, lãnh đạo huyện Bá Thước cùng các đơn vị tài trợ đã cung cấp cây giống, con giống, đào tạo kỹ thuật để từ đó.
Tạo ra những mô hình phát triển kinh tế hiệu quả, giúp người dân thoát nghèo bền vững.
Đến đây, chương trình Nông thôn đổi mới của truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp, nông dân, nông thôn, quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông thôn đổi mới, Phòng Kinh tế, Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Nhân dịp xuân mới, thay mặt những người làm chương trình, xin kính chúc quý vị và các bạn một năm mới an khang thịnh vượng.
Chúc bà con một năm mới với nhiều vụ mùa thắng lợi bội thu.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và bà con trong các chương trình sau.